Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an, ngày 15 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã tổ chức lễ ra quân tổng kiểm soát xe kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container giai đoạn 2 trên địa bàn.
Trong đợt ra quân lần này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Các hành vi vi phạm được tập trung xử lý gồm vi phạm nồng độ cồn, ma túy, xe hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định, chở hàng quá khổ, quá tải, chở quá số người quy định, tránh vượt không đúng quy định, nhằm tạo chuyển biến tích cực về ý thức chấp hành giao thông của chủ phương tiện và lái xe, đồng thời phát hiện những tồn tại khó khăn vướng mắc bất cập trong công tác quản lý nhà nước về hoạt động kinh doanh vận tải hành khách, vận tải hàng hóa bằng container để kiến nghị các cơ quan chức năng có các giải pháp khắc phục.
Trong tuần đầu ra quân, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện lập biên bản hơn 100 trường hợp xe kinh doanh vận tải vi phạm với các lỗi như chạy quá tốc độ, chở hàng quá tải trọng, xe hết hạn đăng kiểm, chở hàng trong khoang chở hành khách và dừng đỗ xe sai quy định.
Trong đó phạt tiền hơn 240 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 13 trường hợp vi phạm và tạm giữ 3 phương tiện.